Từ nước ngoài sau đó đem vào phân phối tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá, khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng, thu giữ 9 kg ma túy đá. Trước đó vào cuối năm 2016, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một đường dây buôn bán vận chuyển ma túy trái phép có quy mô lớn từ nước ngoài.
Sau đó tập kết tại Bình Dương để đem đi tiêu thụ tại tp Hcm. Đường dây này do Giáp Văn Đào quê Bắc Giang cầm đầu.
Hai đối tượng vận chuyển thuê cho Đào là vợ chồng Lê Trọng Mạnh và Nguyễn Thị Xuyến cùng quê Bắc Giang.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, đến ngày 19 tháng 1 năm 2017, các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Mạnh vận chuyển 4 kg ma túy đá trên đường Nguyễn Thái Sơn, quận Gò Vấp để giao cho khách.
Tiếp đó tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, khi Đào chuẩn bị mang 2,2 kg ma túy đá đi bán cho khách thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Đào, công an thu giữ thêm 2,8 kg ma túy đá.
Bước đầu Đào khai nhận mua ma túy ở cửa khẩu Tân Thanh, sau đó vận chuyển về quê nhà Bắc Giang.
Từ đây Đào thuê vợ chồng Mạnh vận chuyển vào Bình Dương với giá 20 triệu đồng.
Vào 9 giờ sáng nay, tại trước cổng Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ xô xát.
Một đối tượng có tên Huy chưa rõ nhân thân đã dùng súng uy hiếp người khác.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Lâm Đồng đã kịp thời có mặt giải quyết vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng Huy đến trước cổng trung tâm y tế dự phòng gặp Võ Hùng.
Thế Vinh trú tại phường 1 thành phố Đà Lạt để đòi nợ số tiền mà Vinh đã mượn.
Hai bên đã xảy ra xô xát và Huy rút súng thủ sẵn trong người ra đe dọa bắn Vinh.
Trong lúc giằng co, Vinh đã đoạt được súng và giao nộp cho cơ quan công an, còn Huy đã bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, khẩu súng mà đối tượng Huy sử dụng được xác định là súng bắn bi có mức sát thương cao.
Được biết là cả hai đều thuộc diện đối tượng nghiện ma túy và đang điều trị cai nghiện.
Liên tiếp nhiều vụ trộm cắp, cướp giật và lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn thành phố Thái Nguyên trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Công an thành phố Thái Nguyên đã đấu tranh và triệt phá thành công hai chuyên án, bắt giữ ba đối tượng chuyên trộm cắp, lừa đảo và cướp giật tài sản.
Trần Văn Kiệm, chú tại xã Yên Lạc, huyện Phú Lương và Dương Thế Thiêm, chú tại xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản, 2 vụ cướp giật tài sản và một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn đây là Lê Công Tuấn Anh, chú tại phường Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, vừa bị bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn giả mạo tài sản Zalo của người khác.
Hỏi vay tiền rồi chiếm đoạt để sử dụng chi tiêu cá nhân.
Thông qua những cái vụ việc nói trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên cũng có một số cái lưu ý sau đối với quần chúng nhân dân tham gia giao thông thì cần hạn chế đến mức thấp nhất cái việc mà để sơ hở cái tài sản như nghe điện thoại, đeo đồ trang sức cũng như là các túi xách, giỏ xách ở trên xe để tránh sơ hở để các đối tượng nó thực hiện hành vi cướp giật. Cái thứ hai, đối với cơ quan công sở cũng như là người dân thì tăng cường cái biện pháp quản lý tài sản của mình ở nhà cũng như là ở cơ quan, như gia cố những cái cửa, những khóa chắc chắn, đặc biệt là tăng cường cái biện pháp khoa học kỹ thuật, ví dụ như là lắp đặt camera nếu có điều kiện để phòng ngừa cái việc các đối tượng lợi dụng sơ hở để phá khóa, trộm cắp tài sản.
Với sự vào cuộc tích cực nhanh chóng của Công an thành phố Thái Nguyên đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Phước Long cũng vừa khởi tố một đối tượng trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ cơ quan công an, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 23 tháng 12 năm 2016, Dương Văn Khánh chú huyện Phước Long đột nhập vào nhà anh Nguyễn Văn Đợi ngụ cùng ấp và lấy trộm một điện thoại di động Samsung. Qua điều tra, Dương Văn Khánh khai nhận trước đó còn thực hiện một vài vụ trộm cắp điện thoại khác trên địa bàn. Một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền vừa bị bắt quả tang tại nhà bà Nguyễn Thị Thu ở ấp Rồng Trôm, xã Nhuận Phú Tân, huyện Mỏ Cày.

Tại đây, theo quan sát của phóng viên, tất cả các tầng lầu khu vực hành lang đều không có khung sắt để bảo vệ.
Thêm vào đó, khoảng cách tính từ sàn đến tay vịn của lan can chỉ khoảng 1 mét.
Các thanh sắt lại được bố trí nằm ngang, rất dễ để leo trèo.
Chưa kể các trường hợp cố tình nhảy lầu tự tử thì việc thiếu an toàn tại khu vực lan can dọc hành lang đối với các tòa nhà cao tầng đã là rất nguy hiểm.
Khi người ta mấy bệnh nhân người ta đã bị bệnh rồi, cái tâm lý người ta nó không được ổn định, không được tốt.
Cho nên người ta dễ nghĩ quẩn.
Cho nên là gì mà nếu mà trường hợp như cái lan can nó thấp như vậy là thường người ta sẽ dễ dễ có dễ dễ nhảy.
Ngay sau liên tiếp các vụ việc nhảy lầu tự tử vào hồi tháng 6 năm 2016, Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã có kế hoạch xin chủ trương trang bị khung sắt bảo vệ hành lang.
Chủ trương này cũng được UBND tỉnh chấp thuận và giao cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh thực hiện với tổng kinh phí là 1,4 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, Sở Xây dựng đang thẩm định hồ sơ và thẩm định giá.
Mới tiến hành tổ chức đấu thầu. Ủy ban nhân dân tỉnh có cho chủ trương và đề nghị.
Y tế chỉ đạo bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi xây dựng cái làm các thủ tục xây dựng cái rào chắn này. Và trước mắt là trong tình hình này thì bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cũng đã động viên tất cả các khoa và tiếp xúc với bệnh nhân, rồi động viên bệnh nhân, rồi người nhà bệnh nhân có những cái khuyên răn người bệnh hoặc là tự bảo vệ lấy họ, hoặc là có gì hãy báo cho bệnh viện hoặc là bảo vệ bệnh viện đáp ứng kịp thời những cái chuyện gì xảy ra.
Cũng theo ông Phạm Ngọc Lân, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh, nếu các thủ tục xong sớm.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh sẽ tiến hành thi công lắp đặt phần khung sắt bảo vệ hành lang ngay trong vòng một tháng.
Việc hoàn thành sớm ngày nào sẽ đảm bảo an toàn cho người bệnh, người thân bệnh nhân được tốt hơn.
Đồng thời cũng hạn chế các nguy cơ nhảy lầu tự tử tại bệnh viện.
Tình trạng trèo kéo khách đi đò chùa Hương đang gây mất trật tự công cộng và có dấu hiệu tái diễn phức tạp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ nhóm đối tượng vào tận địa bàn phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa để chèo kéo khách đi chùa Hương.
Một đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Văn Lưỡng, Phạm Thị Trung, Nguyễn Thành Trung và Lê Văn Hà cùng chú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trước đó, tại khu vực ngã tư Sở, quận Đống Đa, Hà Nội, khi phát hiện các xe ô tô, xe khách đi về hướng Hà Đông.
Các đối tượng đã điều khiển xe máy bám theo để trèo kéo cho số điện thoại nhà đò đi chùa Hương gây mất trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã lập biên bản xử phạt hành chính các đối tượng về hành vi gây mất trật tự công cộng.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào sáng sớm nay tại một kho xưởng chứa hàng hóa ở xã Yayong, huyện Krong Pak của tỉnh Đắk Lắk.
Đến 8 giờ thì đám cháy được dập tắt và vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Ngọn lửa bùng phát từ góc nhà kho chứa bao bì và các vật dụng đóng gói quả sầu riêng của công ty trách nhiệm hữu hạn Rồng Hoa Thái.
Sau đó ngọn lửa lan rộng bao trùm cả nhà kho rộng hàng nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk đã điều 3 xe chữa cháy và hơn 50 chiến sĩ đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người, nhưng toàn bộ số hàng hóa đựng trong kho có giá trị khoảng 200 triệu đồng đã bị thiêu rụi và toàn bộ nhà kho cũng bị hư hỏng hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy cũng như thống kê giá trị thiệt hại của vụ cháy này đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo, biên tập viên Bích Liên sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ 3 đơn vị đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối tượng Đinh Hoàng Sơn, sinh năm 1961.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại ấp Trung Sơn, xã Thanh An, thị xã Bình Long của tỉnh Bình Phước, cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Đối tượng Lữ Ngọc Nữ sinh năm 1972 cũng bị công an tỉnh Bình Thuận ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Đông, xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa. Cao 1m45, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen.
Và cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trần Nhẹ sinh năm 1998 bị công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại khu phố Hải Tân 2, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, cao 1m60, sống mũi hơi lõm, dái tay trúc, sẹo thẳng 1 cm, cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Ngày hôm nay, thời tiết tại khu vực Bắc Bộ đã chuyển sang một trạng thái hoàn toàn khác.
Khối không khí lạnh tràn về vào đêm ngày hôm qua đã gây mưa nhỏ rải rác cho toàn bộ khu vực, đồng thời nhiệt độ trong ngày giảm mạnh, trời chuyển rét.
Ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trời rét, có nơi rét đậm, với mức nhiệt độ ngày đêm dao động từ 12 đến 19 độ.
Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ cũng có thời tiết tương tự.
Trong 2 ngày sắp tới, khu vực sẽ nằm sâu trong khối không khí lạnh khô có cường độ khá mạnh, nên trời phổ biến không mưa nhưng vẫn nhiều mây, với nhiệt độ phổ biến từ 11 đến 17 độ.
Trời sẽ rét sâu hơn.
Vùng núi và Trung Du còn xảy ra.
Rét đậm, có nơi rét hại.
Đến ngày 12 tháng 2, khối không khí lạnh có cường độ ổn định dần nên ban ngày đôi lúc trời hửng nắng, nhiệt độ cao nhất tăng nhẹ là từ 16 đến 19 độ.
Trời sẽ ấm áp hơn vào lúc trưa chiều, tuy nhiên vào đêm và sáng vẫn sẽ rét sâu.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày sắp tới, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ khá mạnh.
Nên tại toàn khu vực trời vẫn tiếp tục nhiều mây và có.
Mưa rào rải rác và có nơi có dông, nên nhiệt độ tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ cũng giảm mạnh.
Các tỉnh ở phía bắc khu vực trời rét với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 20 độ.
Ở phía nam khu vực sẽ cao hơn, đạt mức từ 20 đến 22 độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Ở phía bắc của khu vực có mưa rào và dông, trời rét vào đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất phổ biến dao động từ 18 đến 20 độ.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ, các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Ninh Thuận ít bị ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên trời vẫn là ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất giao động từ 26 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong ngày mai, thời tiết tại đây có mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Tuy nhiên sang đến ngày 11 và ngày 12, bầu trời sẽ trở lại trạng thái khô ráo, trời phổ biến không mưa.
Ngày nắng với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 30 độ.
Dịch xuống khu vực Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai, tại đây trời cũng nhiều mây vào đêm và sáng.
Mưa xảy ra vài nơi với lượng nhiều, tập trung chủ yếu ở miền Tây Nam Bộ.
nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ hơn so với ngày hôm qua.
Nhưng sang ngày 11 và ngày 12, thời tiết tại đây sẽ nhanh chóng quay trở lại trạng thái không mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ trở lại và duy trì ở mức từ 30 đến 33 độ.